Tổ chức cá độ bóng đá trực tuyến hiện nay diễn ra hết sức tinh vi, ngụy trang biến tướng dưới nhiều hình thức.
Cùng với thủ đoạn thay đổi tên miền thường xuyên, đặt máy chủ ở nước ngoài.
Đã và đang đặt ra những khó khăn không nhỏ với các cơ quan chức năng trong việc đấu tranh ngăn chặn.
Với quyết tâm tấn công chấn áp loại tội phạm này, lực lượng công an cả nước đã ra quân.
Liên tục triệt phá các đường dây cá độ bóng đá qua mạng, quy mô hàng nghìn tỷ đồng.
Ngày 8 tháng 12, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội đã triệt phá thành công đường dây tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc trên trang mạng bóng88.com với số tiền giao dịch để cá độ hơn 3.000 tỷ đồng.
Ngày 9 tháng 12, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an triệt phá đường dây cá độ bóng đá mùa World Cup.
với số tiền giao dịch hơn 1 tỷ đồng, tạm giữ hình sự 12 nghi phạm.
Ngày 13 tháng 12, Công an tỉnh Hà Tĩnh triệt xóa đường dây đánh bạc.
Bóng đá liên tỉnh với quy mô giao dịch gần 2.000 tỷ đồng.
Đằng sau mỗi chiến công phá án là bao loại tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật.
Hệ quả từ tội phạm và tệ nạn đánh bạc được ngăn chặn, răn đe, cảnh tỉnh.
Được dư luận hết sức đồng tình ủng hộ.
Mỗi đường dây cá độ số tiền hàng nghìn tỷ đồng, thật đáng sợ.
Ủng hộ nhiệt liệt công an triệt phá đường dây cá độ bóng đá trên mạng.
Đề nghị xử lý cả những hạ tầng mạng quảng cáo, các web cá độ.
Mỗi website cá độ bóng đá bị đánh sập.
Hay đường dây cá độ bị triệt xóa thời gian qua.
Ghi dấu ấn chiến công của lực lượng công an nhân dân.
Trên mặt trận đấu tranh với các loại tội phạm trên không gian mạng.
Và đó cũng là hồi chuông cảnh báo với mỗi người.
Về việc không tham gia vào hoạt động cá độ bóng đá dưới mọi hình thức.
Bởi đó là hành vi vi phạm pháp luật.
Vì cuộc sống bình yên, hãy nói không với cá độ bóng đá.
Bạn nghĩ sao về mức độ nguy hiểm của cá độ bóng đá trực tuyến hiện nay?
Hãy cùng tương tác với chúng tôi và chia sẻ quan điểm của bạn.
Trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.